Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã có buổi tiếp ngài Chris Hauser, Phó Chủ tịch Tập đoàn Nike về thương mại và quan hệ chính phủ.
Hai bên bày tỏ vui mừng và đánh giá cao trước những thành tiệu trong suốt những năm qua.
Đã phối hợp đầu tư sản xuất ra các sản phẩm có giá trị tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao sự đầu tư thành công của tập đoàn Nike tại Việt Nam.
Đã góp phần nâng cao giá trị xuất khẩu, tăng trưởng kinh tế của Việt Nam.
Ổn định an sinh xã hội và đặc biệt là nâng cao tay nghề cho người lao động Việt Nam.
Tới đây Việt Nam sẽ công bố chiến lược thu hút FDI.
Trong đó có những chiến lược khuyến khích sự đầu tư của Nike.
Không chỉ là các dự án mà còn là mở rộng các doanh nghiệp.
Đặc biệt là ưu đãi cho các doanh nghiệp công nghệ cao, thân thiện với môi trường.
Phó Chủ tịch tập đoàn Nike cho biết.
Việt Nam là thị trường lớn và quan trọng của Nike trong sản xuất và xuất khẩu.
Hơn 50% sản phẩm của Nike được sản xuất tại Việt Nam.
Cho thấy đây chính là hướng đi có tầm nhìn chiến lược của Nike khi quyết định đầu tư tại Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn những cam kết mà chính phủ Việt Nam đã dành cho Nike trong những năm qua.
Đã tạo điều kiện để Nike tiếp tục đầu tư tại thị trường Việt Nam.
Tạo ra những sản phẩm chất lượng cao và bảo đảm sở hữu trí tuệ.